Vậy thì cái ô nhiễm không khí sẽ ảnh hưởng và tác động như thế nào đến sức khỏe của các trẻ nhỏ? Vâng, như Phó Giáo sư Cảnh đã trình bày ấy, thì không khí nó là một cái gọi là sống còn đối với cơ thể. Chúng ta có thể không ăn, có thể không tắm, đúng không ạ? Nhưng

các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn